Lực lượng cảnh vệ phải luôn nêu cao tinh thần dũng cảm, quyết tâm chính trị lớn, cùng với toàn lực lượng công an nhân dân bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đây là một trong những yêu cầu trọng tâm được Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại lễ xuất quân bảo vệ đại hội được Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Xác định công tác bảo vệ an ninh an toàn Đại hội 13 của Đảng là nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2021, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ động nắm tình hình, chủ động tham mưu với lãnh đạo Bộ Công an, Tiểu ban An ninh trật tự các giải pháp quan trọng phù hợp, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị công an nhân dân, Bộ Quốc phòng, Bộ Y tế xây dựng các kế hoạch, phương án, trang thiết bị kỹ thuật phục vụ đại hội, tổ chức khảo sát tại các địa điểm, khu vực nơi tổ chức đại hội, trung tâm báo chí, nơi lưu trú, hoạt.
Động của đại biểu, tổ chức tập luyện, diễn tập thành thục các phương án bảo vệ, kết hợp với phương án xử lý các tình huống phòng chống dịch COVID-19. Đánh giá cao công tác chuẩn bị của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Thứ trưởng Lê Tấn Tới yêu cầu thời gian trước, trong và sau đại hội, cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh vệ phải hết sức tỉ mỉ, chu đáo, tuyệt đối không để xảy ra một sơ suất nào dù là nhỏ nhất. Các phương án kế hoạch, nội dung đảm bảo an ninh an toàn cho đại hội phải được thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Thứ trưởng cũng yêu cầu kỷ luật, kỷ cương, điều lệnh công an nhân dân phải được đặt lên hàng đầu trong thời gian thực hiện nhiệm vụ bảo vệ đại hội. Lãnh đạo chỉ huy các cấp phải sát người, sát việc, thường xuyên chỉ đạo kịp thời, giải quyết vụ việc cụ thể phát sinh. Lực lượng cảnh vệ công an nhân dân nêu cao quyết tâm, nỗ lực, phấn đấu, sẵn sàng hy sinh với phương châm hành động chỉ biết còn Đảng thì còn mình, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn, phục vụ tổ chức thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Ngay sau lễ ra quân, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tổ chức trình diễn lực lượng chiến thuật đặc nhiệm và võ thuật báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.